Vào ngày hôm nay, Sở Y tế thành phố Đà Nẵng cho biết trong chiều qua tới sáng nay, các khu cách ly tập trung trên địa bàn thành phố Đà Nẵng tiếp nhận thêm 116 trường hợp mới để tổ chức giám sát theo dõi tình hình sức khỏe.
Trong đó Bệnh viện 198 Bộ Công an là 6 trường hợp, Trung tâm huấn luyện dự bị đồng nghệ 5 trường hợp, Trường quân sự Bộ Chỉ huy Quân sự thành phố Đà Nẵng 36 trường hợp, Trường quân sự quân khu 69 trường hợp.
Như vậy đến thời điểm này, thành phố Đà Nẵng đang tổ chức cách ly theo dõi tại khu vực cách ly tập trung tổng cộng 589 trường hợp.
Trên địa bàn thành phố Đà Nẵng ghi nhận 11 trường hợp người Việt Nam, một trường hợp người Hàn Quốc nghi ngờ mắc COVID-19. Đồng thời Bệnh viện Phổi đã cho xuất viện một trường hợp người Hàn Quốc nghi ngờ mắc COVID-19.
Thành phố Đà Nẵng cũng đã có 131 mẫu âm tính với COVID-19, không có trường hợp nào dương tính với COVID-19.
Thưa quý vị, trước diễn biến phức tạp của dịch COVID-19, đặc biệt là vào thời điểm mà dịch đã lây lan đến nhiều vùng lãnh thổ và quốc gia khác nhau.
Tỉnh Thái Bình đã chủ động các phương án phòng dịch, cách ly người từ vùng dịch trở về địa phương.
Những ngày vừa qua tại Thái Bình lại có thêm nhiều người từ vùng dịch ở Hàn Quốc trở về địa phương.
Các ban ngành chức năng của tỉnh đã kịp thời ứng phó, xây dựng phương án chi tiết để cách ly những người này.
Đồng thời tuyên truyền rộng rãi để nhân dân và doanh nghiệp trên địa bàn cùng chung tay phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Trong suốt thời gian vừa qua, đặc biệt trong những ngày gần đây, lực lượng quản lý xuất nhập cảnh công an tỉnh Thái Bình đã căng mình làm nhiệm vụ.
Tất cả thông tin về những người nhập cảnh về địa phương đều được thường xuyên cập nhật theo từng giờ.
Tính đến thời điểm hiện nay, Thái Bình có 46 trường hợp công dân địa phương trở về từ Hàn Quốc.
Trong số đó có 22 người từ thành phố Daegu tâm dịch, 24 người từ thủ đô Seoul và một số thành phố khác.
Tất cả các trường hợp này đều được cách ly theo đúng quy định. Từ khi mà cái dịch ở Hàn Quốc nó bùng phát lên đấy thì chúng tôi đã chủ.
Tham mưu cho giám đốc công an tỉnh tiến hành rà soát cái số người Hàn Quốc về làm việc tại Thái Bình và đặc biệt là những cái trường hợp nhập cảnh về Thái Bình từ 11 tháng 2 cũng như là cái số mà công dân Thái Bình đi lao động học tập ở Hàn Quốc về, và từ đó để bố trí coi như là những trường hợp nào ở tâm dịch để chúng tôi bố trí rà soát và cách ly cái số này tại trường quân chính của quân đội của dưới Đông Phong Đông Hưng. Đến bây giờ thì chúng tôi cảm thấy chúng tôi rất là chủ động trong cái quản lý cái số mà người nước ngoài.
Hoặc là công dân Việt Nam từ những nước mà có vùng dịch trở về.
Trường quân sự tỉnh Thái Bình tại xã Đông Phong, huyện Đông Hưng là địa điểm cách ly tập trung đã tiếp nhận 55 trường hợp công dân Việt Nam trở về hoặc đi qua các vùng có dịch.
Các trường hợp chủ yếu là du học sinh và lao động Việt Nam làm việc tại các nước Hàn Quốc, Nhật Bản và Trung Quốc.
Việc tiếp nhận cách ly tại điểm trường quân sự tỉnh Thái Bình được thực hiện 24 trên 24 giờ. Chúng tôi đã thành lập cái tổ công tác, trong đó có lực lượng công an, rồi là cấp ủy chính quyền địa phương, y tế địa phương.
Y tế của huyện là vận động, có những trường hợp mà chúng tôi phải vận động đến tận 1-2 giờ đêm, báo cáo đồng chí như vậy. Thì coi như là cơ bản sau khi mà được tuyên truyền thuyết phục thì những cái trường hợp bà con đều coi như là chấp hành nghiêm túc. Thì công tác phối hợp bảo vệ thì báo cáo đồng chí là chúng tôi đã xây dựng cái phương án theo chỉ đạo của lãnh đạo công an tỉnh làm nhiệm vụ bảo vệ tại trường quân sự tỉnh Thái Bình.
Trên 24 là có lực lượng bảo vệ khu vực ngoài.
Từ hôm mà triển khai đưa người bị cách ly về đây thì báo cáo đồng chí là chưa thấy xảy ra tình huống gì cả.
Ngoài ra tại Thái Bình hiện có 142 doanh nghiệp cơ sở sử dụng khoảng 2.000 lao động là người nước ngoài và có những doanh nghiệp đang sử dụng số lao động lên đến hàng nghìn người.
Công tác phòng chống dịch tại các cơ sở này phải được đặt lên hàng đầu.
Trước diễn biến phức tạp của dịch COVID-19, các ban ngành chức năng tỉnh Thái Bình tổ chức kiểm tra, tuyên truyền các doanh nghiệp việc chấp hành quy định về phòng chống dịch, đồng thời yêu cầu các doanh nghiệp phải xây dựng phương án nếu xảy ra dịch bệnh.
Công ty hàng ngày bắt buộc công nhân đến đều phải sát trùng tay trước khi vào công ty và mỗi lần đi ra ngoài đều phải sát trùng.
Trước khi vào công ty đều phải đeo khẩu trang và kiểm tra thân nhiệt hàng ngày.
Trong thời gian vừa qua, chúng tôi cũng đã được sự phối hợp của các ngành, trong đó đặc biệt là sự phối hợp với lại phòng xuất nhập cảnh của Công an tỉnh Thái Bình đã cung cấp số liệu cho chúng tôi kịp thời.
Về những trường hợp mà người Hàn Quốc, rồi người Trung Quốc và các nước khác đang hiện công tác tại các doanh nghiệp cũng như là về thăm thân trong các địa phương thì cũng đã cung cấp kịp thời.
Chúng tôi cũng có những cái chỉ đạo hướng dẫn.
Đối với các doanh nghiệp, đặc biệt là công tác giám sát và thực hiện cách ly trong vòng 14 ngày.
Có thể nói đến thời điểm này, dù Thái Bình được xác định là địa bàn có nhiều lao động trở về từ vùng dịch như Trung Quốc và mới đây là Hàn Quốc.
Nhưng các lực lượng chức năng tỉnh Thái Bình đã có sự phối hợp chặt chẽ, chủ động nắm bắt tình hình, xây dựng các phương án ứng phó kịp thời và hiệu quả.
Do đó, tình hình an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội tại Thái Bình được đảm bảo, người dân, người lao động không hoang mang trước diễn biến của dịch bệnh.
Trong những ngày vừa qua, Đảng ủy Ban giám hiệu trường giáo dưỡng số 2 đã chủ động đưa ra những giải pháp trong công tác phòng chống dịch COVID-19.
Và cho đến thời điểm này thì công tác phòng chống dịch vẫn đang được kiềm chế, chưa có trường hợp nào bị nghi nhiễm COVID-19.
Cổng trường giáo dưỡng số 2 Ninh Bình, nơi duy nhất đón khách, người nhà đến thăm nhà trường và học viên.
Tại đây, các cán bộ chiến sĩ đã chủ động phát khẩu trang cho khách, người nhà trước khi vào trường.
Việc hướng dẫn cách vệ sinh cá nhân, rửa tay.
Sát khuẩn, đeo khẩu trang đúng cách cũng được các thầy cô trong trường thường xuyên hướng dẫn tỉ mỉ chu đáo.
thật là sạch sẽ giữ vệ sinh phòng ở cho phòng ở thóng mát
Phòng tránh và những nguy hiểm nó rất có hại nên em phải phòng tránh một cách thật là sạch sẽ, giữ vệ sinh phòng ở cho phòng ở thoáng mát. Trong những ngày qua, bên cạnh việc nhắc nhở hướng dẫn học viên đeo khẩu trang, rửa tay đúng cách.
Nhà trường còn thường xuyên phun thuốc diệt khuẩn tại khu lớp học, nhà ăn, khu làm việc, khu nhà ở.
Đồng thời, trường cũng thành lập tổ y tế hậu cần thường xuyên ứng trực 24 trên 24 giờ.
Cập nhật tình hình COVID-19 để thông báo đến cán bộ chiến sĩ và học viên.
Chúng tôi là đã hướng dẫn.
Cho các em về cái phòng dịch, một là rửa tay, hai là về cái công tác đeo khẩu trang, ba là vệ sinh cá nhân.
Kể cả là những cái nơi các em học nghề cũng đã triển khai về cái công tác phòng dịch.
Nhất là xà phòng, hai là nước rửa tay.
Và cũng đã tổ chức cho phun thuốc phòng dịch quanh khu vực cơ quan.
Trong phòng ở học sinh và cái khu ngoài xưởng học nghề.
Vừa rồi là cũng tổ chức là phun được 5 lần.
Trường giáo dưỡng số 2 hiện đang quản lý hơn 200 học viên đến từ 28 tỉnh thành phố phía Bắc.
Đối với những học viên mới đến phải thực hiện cách ly 24 ngày.
Sau đó nếu không có biểu hiện gì thì mới được đưa về các đội.
Bước đầu thì tiếp xúc với các đối tượng học sinh mới đến nhập trường.
Rồi công an các địa phương, các tỉnh đến.
Chúng tôi cũng yêu cầu các bộ phận cán bộ làm việc thì cũng đeo khẩu trang.
Rồi đặc biệt là công tác y tế khám bệnh ban đầu.
Sức khỏe ban đầu cho học sinh, chúng tôi cũng đã tổ chức cho bố trí các cái phòng.
Để học sinh cách ly 24 ngày.
Sau khi học sinh ổn định sức khỏe, đảm bảo không có cái biểu hiện lây lan.
Thì chúng tôi bắt đầu tiếp tục cho học sinh về nhập vào các đội.
Hòa nhập biên chế vào các đội học sinh mới để tổ chức thực hiện theo quy định.
Ngoài ra, trường giáo dưỡng số 2 cũng chủ động phối hợp với các bệnh viện.
Ban ngành chức năng và y tế địa phương nơi đóng quân.
Để thực hiện tốt nhiệm vụ chăm sóc sức khỏe.
Nắm bắt và kiểm soát tốt tình hình dịch bệnh.
Đảm bảo an toàn thực phẩm, không để ngộ độc thực phẩm và dịch bệnh COVID-19 xảy ra tại đơn vị.